Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Kinh tế và Năng lượng Cộng hòa Liên bang Đức Peter Altmaier.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh, đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của Bộ trưởng.
Cá nhân Thủ tướng Angela Merkel dành cho chính phủ, nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng cũng khẳng định chính phủ Việt Nam nỗ lực thúc đẩy tiến độ xây dựng tuyến metro số 2.
Đồng thời nêu rõ Việt Nam đang thúc đẩy cách mạng công nghiệp 4.0, khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thủ tướng cũng hoan nghênh Đức có một đạo luật nhằm nới lỏng các điều kiện tiếp nhận lao động Việt Nam.
Việt Nam sẵn sàng hợp tác chặt chẽ với phía Đức trong vấn đề này.
Bộ trưởng Peter Altmaier cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Chuyển lời thăm hỏi của Thủ tướng Đức Angela Merkel tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ trưởng cho rằng con đường hợp tác đang mở rộng phía trước cho hai nước.
Đức mong muốn thúc đẩy quan hệ hữu nghị với Việt Nam bởi trong quá khứ cũng như hiện nay.
Có rất nhiều người Việt Nam sang Đức học tập, làm ăn và đây chính là những cầu nối hữu nghị của hai nước.
Bộ trưởng cũng mong muốn hai bên thúc đẩy dự án đầu tư tuyến đường sắt đô thị số 2 ở thành phố Hồ Chí Minh.